Sau quận Gò Vấp thì quận Bình Tân được coi là điểm nóng.
Đợt bùng phát dịch thứ tư trong 2 tuần đầu, mức độ lây nhiễm tại khu vực quận Bình Tân chỉ khoảng là 3,1 ca mỗi ngày.
Tuy nhiên trong những ngày gần đây, đặc biệt từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 6, mức độ lây nhiễm tăng cao, bình quân là 30 ca mỗi ngày.
Nhận thấy tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, quận Bình Tân đã xin ý kiến Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phong tỏa các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao nhằm khống chế dịch bệnh không để lây lan trong cộng đồng.
Từ 0 giờ sáng ngày 20 tháng 6, những rào chắn đã bắt đầu được dựng lên tại đầu các tuyến đường hẻm trên địa bàn phường An Lạc.
Để thực hiện cách ly xã hội 14 ngày đối với những cư dân sống trong khu vực này.
Khu vực được phong tỏa gồm khu phố 2, khu phố 3, khu phố 4 thuộc phường An Lạc với dân số gần 56.000 người.
Tất cả người dân sẽ được lấy mẫu xét nghiệm để khoanh vùng truy vết dập dịch triệt để trong những ngày tới.
Chỉ có riêng cái khu vực mà nó đặc biệt là quăng mức độ lây nhiễm.
Cao như thế này nè thì quận tiến hành phong tỏa thì một số doanh nghiệp cũng có cái ảnh hưởng trong cái vấn đề sản xuất.
Quận cũng đã có tuyên truyền vận động để cho số doanh nghiệp này cũng như nhân dân đồng tình ủng hộ cái chủ trương của thành phố, của quận.
Trong cái việc tập trung tối đa trong từ 10 đến 14 ngày tới để chúng ta có thể khoanh vùng.
Cách ly dập dịch.
Ủy ban nhân dân quận Bình Tân chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan đảm bảo công tác phòng chống dịch, an ninh trật tự, tổ chức chốt chặn tại các tuyến đường, tuyến hẻm, ra vào các khu vực thực hiện phong tỏa, đảm bảo cung ứng đầy đủ các nguồn nhu yếu phẩm thiết yếu, lương thực thực phẩm cho người dân tại khu vực phong tỏa.

Đi chuyện đi lại mà đi không được rồi làm ăn đồ kia nó phải nó đình trệ.
Mình không có ra được đi làm, thì đó cũng là một cái khó khăn rồi đó.
Theo đó, quận Bình Tân đã liên kết với các đơn vị để cung ứng các mặt hàng thiết yếu.
Trong khu vực phong tỏa, các cửa hàng tiện ích vẫn tiếp tục hoạt động.
Để cung ứng nhu yếu phẩm cho người dân và chỉ phục vụ cho người dân.
Trong khu vực giãn cách, chỉ chở hàng hóa, không chở người ra vào khu vực này.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng của thành phố, các sở ngành và sự chủ động của quận Bình Tân.
Hy vọng người dân trong 37 điểm phong tỏa sẽ chung tay cùng chính quyền.
Để sớm khoanh vùng dập dịch để cuộc sống trở lại bình thường trong những ngày gần nhất.
Các trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.